Bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện một tàu quốc tịch Thái Lan có biểu hiện sơn giả số hiệu tàu Việt Nam.
Để chở khoảng 200.000 lít dầu đeo trái phép trên vùng biển đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, trên con tàu này có 13 người, vận chuyển khoảng 200.000 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng tàu không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến phương tiện, con người và giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Căn cứ vào hành vi vi phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã lập biên bản vụ việc.
Niêm phong các hầm chứa hàng hóa trên tàu và áp giải về vùng neo thuộc thành phố Vũng Tàu để phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.